Một kỷ nguyên mới trong ngành vũ trụ của Mỹ sẽ bắt đầu vào khoảng 16 giờ 30 phút ngày 27 tháng 5.
Tức là sáng ngày 28 tháng 5 theo giờ Hà Nội.
Khi mà cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA phối hợp với công ty SpaceX.
Thực hiện chuyến bay đưa hai phi hành gia vào không gian.
Và sự kiện này thì đánh dấu lần đầu tiên sau 9 năm các phi hành gia của Mỹ bay lên vũ trụ.
Với sự hỗ trợ của tên lửa đẩy Falcon 9 chế tạo trong nước và được phóng đi từ lãnh thổ nước Mỹ.
Theo dự kiến, tàu vũ trụ Demon 2 Crew Dragon sẽ rời bệ phóng tại trung tâm vũ trụ Kennedy, bang Florida.
Con tàu này chở hai phi hành gia Bob Behnken và Doug Hurley vào ISS.
Do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, ngoài các công tác chuẩn bị thông thường.
Các phi hành gia đã phải cách ly 2 tuần để đảm bảo sức khỏe của chính bản thân.
Cũng như các đồng nghiệp hiện đang làm việc trên ISS.
Việc SpaceX đưa thành công hai phi hành gia lên vũ trụ sẽ đánh dấu bước tiến.
Trong quá trình tư nhân hóa ngành công nghiệp hàng không vũ trụ.
Nhằm thực hiện hóa mục tiêu tái đưa người đổ bộ lên mặt trăng.
Và xa hơn nữa là sao Hỏa.
NASA cho biết chuyến đi của hai phi hành gia này đánh dấu sự khởi đầu của một kỷ nguyên mới trong ngành hàng không vũ trụ.